Bệnh viện Quân y 175 tp Hcm cho biết vừa tiếp nhận từ Bệnh viện Bình Phước 3 bệnh nhân nghi bị ngộ độc rượu methanol là một gia đình gồm 4 người, trong đó một người đã tử vong.
Trước đó, bốn người tại Bình Phước tổ chức ăn uống, sau đó tất cả đều xuất hiện các triệu chứng mệt mỏi, thở nhanh, mờ cả hai mắt, khó thở, khát nước.
Người đàn ông chủ nhà sau đó tử vong do ngộ độc quá nặng. Ba người phải đi cấp cứu gồm người vợ 37 tuổi, con trai 16 tuổi và một người bạn của gia đình.
Cả ba được đưa vào bệnh viện địa phương, sau đó được chuyển lên bệnh viện Quân y 175.
Kết hợp với các xét nghiệm cận lâm sàng, bác sĩ nhận định bệnh nhân ngộ độc methanol nặng.
Trước mắt các bác sĩ bù dịch, ổn định hô hấp, sau đó lọc máu để thải methanol ra ngoài cho cả ba người bệnh.